Ngày 8 tháng 4, thay mặt Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã ký ban hành chỉ thị số 43.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong tình hình mới. Và sau đây là một số nội dung chính của chỉ thị.
Sau 15 năm thực hiện chỉ thị số 37 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa.
Hội Nhà báo Việt Nam không ngừng được củng cố và phát triển.
Tiếp tục khẳng định vị trí, vai trò quan trọng trong sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Đặc biệt báo chí đã tham gia hiệu quả bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Và cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Thời gian tới, tình hình thế giới có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường.
Tác động mạnh đến nước ta trong bối cảnh khoa học công nghệ.
nhất là công nghệ thông tin phát triển mạnh mẽ, Hội Nhà báo Việt Nam cần tiếp tục.
Đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng và nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Đối với báo chí, theo hướng bảo đảm báo chí phát triển đúng định hướng chính trị, tư tưởng của Đảng và quyền tự do dân chủ của nhân dân. Thực hiện.
Báo chí quy hoạch phát triển và quản lý báo chí toàn quốc đến năm 2025, các quy định về đạo đức nghề nghiệp của người làm báo.
Củng cố xây dựng hệ thống tổ chức Hội Nhà báo Việt Nam thống nhất, chặt chẽ.
Theo điều lệ hội, quan tâm hơn nữa đến việc bảo vệ quyền lợi chính đáng và hợp pháp.
Của hội viên, của người làm báo.
Ban cán sự Đảng Chính phủ chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chỉ đạo các bộ ngành có liên quan ra soát, sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện các quy định pháp luật.
Về báo chí, chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ báo chí, có cơ chế chính sách khuyến khích.
Cán bộ làm công tác hội, làm tốt công tác bổ nhiệm, khen thưởng, kỷ luật, quan tâm bảo vệ quyền lợi.
Chính đáng của người làm báo, hội viên Hội Nhà báo Việt Nam.
Toàn văn chỉ thị số 43, mời quý vị và các bạn đón đọc trên các ấn phẩm của báo Nhân dân số ra ngày mai.